Vâng, chúng ta đã cùng đồng hành với nhau được hơn một nửa chặng đường trong chương trình sáng ngày hôm nay.
Chúng tôi hy vọng đã đem đến cho quý vị những thông tin bổ ích và hấp dẫn.
Vâng, và khoảng cách về địa lý sẽ rút ngắn lại khi mà ngay bây giờ.
Những đồng nghiệp từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ cùng chúng tôi chuyển đến quý vị những hình ảnh và những tin tức đáng chú ý tại miền Nam.
Vâng, xin mời. Vâng, với những hình ảnh trong phần livestream vừa rồi thì có thể rằng là.
Quý vị có thể thấy rằng là Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 thì đang đến rất gần rồi phải không ạ?
Và hy vọng là quý vị và các bạn sẽ chọn cho mình được một cành đào thật là ưng ý để trang trí nhà cửa đón Tết quý vị nhé.
Và chúng tôi rất mong muốn ở đâu có những con người đặc biệt, những điều độc đáo, khung cảnh độc đáo và lạ lẫm.
Quý vị hãy thông tin giúp chúng tôi qua số điện thoại 02437633017, email thư ký thời sự a@antv.gov.vn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình An ninh ngày mới ngày 8 tháng 2 cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai trên.